hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với các mặt công tác được giao, đồng chí Tô Ân Sô luôn thể hiện rõ bản lĩnh chính trị vững vàng và phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng.
Có khả năng chuyên môn, năng lực chỉ huy, quản lý điều hành, luôn thể hiện tinh thần tận tụy, trách nhiệm cao với công việc.
Quy tụ và đoàn kết nội bộ, biết huy động sức mạnh tổng hợp trong công tác, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu đồng chí Tô Ân Sô tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm và phát huy những thành tích đã đạt được.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ tham mưu chiến lược, tiếp tục tập hợp quy tụ, nâng cao công tác hiệp đồng.
Phối hợp giữa công an các đơn vị địa phương và sự giúp đỡ của các bộ ban ngành trong các mặt công tác được giao.
Xây dựng nội bộ văn phòng bộ đoàn kết, thống nhất, vững mạnh cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo văn phòng bộ.
Làm tốt chức năng tham mưu, giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ngày càng đáp ứng tốt hơn yêu cầu công tác chiến đấu của toàn lực lượng.
Phát biểu nhận nhiệm vụ mới, Thiếu tướng Tô Ân Sô khẳng định sẽ tiếp tục rèn luyện, phân đấu, tu dưỡng, học tập, nâng cao trình độ về mọi mặt.
Nêu cao trách nhiệm nêu gương của người lãnh đạo chỉ huy, chủ động tích cực tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục với các thông tin về Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Thưa quý vị và các bạn, được tổ chức 2 năm một lần, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm nay diễn ra từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 9.
Lễ khai mạc sẽ được tổ chức vào lúc 20 giờ tối nay tại thành phố Huế.
Và trước thềm lễ khai mạc, sáng nay, ban tổ chức đã tổ chức họp ban giám khảo và các trưởng đoàn tham dự sự kiện lần này.
Sự và chỉ đạo có đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 có sự tham gia của 77 đoàn với 414 đại biểu đến từ công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các cục, bộ tư lệnh, các học viện và trường Công an Nhân dân.
Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV, Phát thanh Truyền hình tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổng số tác phẩm dự thi gồm 519 tác phẩm.
Thành viên ban giám khảo gồm có các nhà quản lý báo chí, nhà báo, nghệ sĩ uy tín, kinh nghiệm, có nhiều thành công trong lĩnh vực truyền hình, nghệ thuật.
Cũng tại buổi họp, đại diện ban tổ chức, đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà yêu cầu đội ngũ ban giám khảo phải là những người cầm cân nảy mực.
Làm việc một cách công tâm, minh bạch để lựa chọn những tác phẩm hay, xuất sắc, từng bước góp phần phục vụ hiệu quả hơn nữa công tác tuyên truyền về nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Ban tổ chức dự kiến sẽ trao huy chương vàng, huy chương bạc, bằng khen của Chủ tịch Liên hoan cho các chương trình, tác phẩm truyền hình, phát thanh đoạt giải.
Và trao giải A, giải B, giải C cho phần thi người dẫn chương trình, phát thanh viên đoạt giải.
Cũng trong sáng nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an cũng đã tổ chức chương trình họp báo về các nội dung liên quan đến Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2019.
Với tiêu chí chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện, chương trình năm nay thu hút sự quan tâm và tham gia của 77 đoàn đến từ công an các đơn vị địa phương và trung ương.
Nội dung thi gồm 5 phần: tác phẩm báo chí truyền hình, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt của kênh ANTV.
Chuyên mục An ninh trật tự phát trên đài phát thanh truyền hình 63 tỉnh thành phố.
Phát thanh viên, người dẫn chương trình và các thể loại phát thanh bao gồm phóng sự điều tra, gương người tốt việc tốt, câu chuyện cảnh giác truyền thanh.
Trong thời gian diễn ra liên hoan, ngoài việc chấm thi các nội dung trên còn có các hoạt động khác như triển lãm ảnh qua các kỳ liên hoan.
Giao lưu giữa những người làm truyền hình, phát thanh trong lực lượng công an nhân dân, hội thảo trao đổi kinh nghiệm trong công tác phối hợp.
Nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy 2 tiếng đồng hồ nữa, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2000.
Do Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam sẽ chính thức được khai mạc tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo lịch trình, mọi công tác chuẩn bị về mặt nội dung và kỹ thuật đã hoàn tất.
Và chương trình năm nay cũng có nhiều điểm đổi mới so với các kỳ liên hoan trước đó.
Cũng như 11 mùa liên hoan trước đó, chương trình liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Cũng được đầu tư chuẩn bị chú đáo cả về hình thức lẫn nội dung.
Ngoài các phần nội dung thi cơ bản thì chương trình năm nay có sự đổi mới và bổ sung thêm phần thi phát thanh viên.
Người dẫn chương trình truyền hình trong chuyên mục An ninh trật tự tại địa phương.
So với quy mô tổ chức năm trước, số lượng tác phẩm dự thi.
Cũng có sự gia tăng và đầu tư về chất lượng.
Quy mô lần này thì nó sẽ lớn hơn khá nhiều bởi vì chúng ta có thêm một cái nội dung là thi các tác phẩm phát thanh.
Và chúng ta có riêng hẳn một ban giám khảo chấm tác phẩm phát thanh với con số là 164 tác phẩm thuộc thể loại này.
Như vậy thì đương nhiên con số tác phẩm đã vượt lên rất là nhiều rồi trong cái mô hình tổ chức mới.
Các đầu mối để tham dự liên hoan ít đi bởi vì chúng ta không còn phòng cháy chữa cháy của một số tỉnh thành nữa.
Nhưng mà quy về công an tỉnh hết.
Đầu mối ít đi nhưng mà số lượng tác phẩm, số lượng đại biểu tham dự và chất lượng tác phẩm.
Thì chắc chắn đều cao hơn, đều tốt hơn và đều chất lượng hơn các kỳ liên hoan trước.
Gần đây nhất là kỳ liên hoan lần thứ 11 tổ chức tại tỉnh Quảng Nam.
Bên cạnh các công tác tổ chức khác như kỹ thuật, chương trình, an ninh, đón tiếp đại biểu.
Thì theo dự kiến, trong đêm khai mạc tối nay, các đơn vị đến từ công an các tỉnh thành trên khắp cả nước.
Sẽ đem đến những tiết mục văn nghệ vừa trẻ trung năng động.
Vừa mang đậm nét truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Hứa hẹn sẽ là sự kiện được các đơn vị dự thi mong đợi nhất.
Bản thân mình rất là kỳ vọng và rất là háo hức vào đêm khai mạc của buổi tối ngày hôm nay.
Hy vọng là kỳ liên hoan kỳ này sẽ diễn ra thành công tốt đẹp.
Sự chuẩn bị của ban tổ chức năm nay thì rất là hoành tráng, công phu và.
Hy vọng rằng năm nay thì mỗi phát thanh viên sẽ có một cái phần thể hiện tốt nhất cho mình, đem lại cái chất lượng cho liên hoan năm nay.

Háo hức đến cái thời khắc mà khai mạc của liên hoan truyền hình.
Và hy vọng là những cái tác phẩm mà tất cả các đơn vị mà ấp ủ trong một thời gian dài như vậy.
Thì sẽ được cái sự đánh giá cũng như là có những kết quả cao trong liên hoan lần này.
Là ngày hội lớn của những người làm công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Chương trình liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân đã trở thành nét đặc trưng.
Là sân chơi bổ ích, là môi trường giao lưu học hỏi nghiệp vụ.
Giữa các đơn vị công an các tỉnh thành khắp cả nước.
Vâng, lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 đang đến rất gần.
Cho đến thời điểm này, tất cả đã sẵn sàng cho ngày hội lớn của những người làm công tác tuyên truyền.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Và ngay lúc này, chúng tôi đang kết nối với phóng viên Ngọc Lũy có mặt tại hiện trường.
Sẽ cung cấp tới quý vị những thông tin chi tiết.
Xin mời phóng viên Ngọc Lũy ạ.
Xin chào trường quay, xin kính chào quý vị và các bạn.
Hiện tại tôi đang có mặt tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và chỉ hơn một giờ đồng hồ nữa thì tại đây sẽ diễn ra lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Và bên cạnh tôi đây là đồng chí Đại úy Vũ Liêm, Phó trưởng ban chuyên đề truyền hình Công an Nhân dân.
Và là đạo diễn của đêm khai mạc.
Vâng, xin được chào đồng chí ạ.
Xin đồng chí cho biết là tình hình công tác chuẩn bị đến thời điểm hiện tại như thế nào rồi?
Tình hình công tác chuẩn bị của Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 12.
Tại thành phố Huế ở đêm khai mạc tối nay đang vào những giai đoạn cuối cùng.
Chúng tôi chuẩn bị trước từ một tuần.
Hiện nay thì những cái cấu kiện về kỹ thuật âm thanh cũng như những cái nội dung.
Các tiết mục nghệ thuật của chương trình thì hầu hết đã được chuẩn bị xong xuôi.
Còn khoảng tầm một tiếng nữa là chương trình sẽ diễn ra.
Hy vọng sẽ tạo được những dấu ấn cũng như là những ý nghĩa đối với những người làm báo.
Trong lực lượng công an nhân dân trên toàn quốc.
Vâng, xin đồng chí cho biết là chương trình khai mạc năm nay có điểm gì mới so với mọi năm không ạ?
Chương trình khai mạc năm nay thì ngoài những cái phần như những chương trình cũ.
Là có những cái phần giao lưu kết nối cho những người làm báo công an trên toàn quốc.
Thì chúng tôi có tập trung vào những tiết mục nghệ thuật về chủ đề người làm báo.
Được dàn dựng công phu với sự tham gia của những nghệ sĩ chuyên nghiệp.
Cũng như chính những phóng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Tôi nghĩ đó là một điểm nhấn đặc biệt của đêm khai mạc tối nay.
Vâng, xin được cảm ơn đồng chí.
Kính thưa quý vị, công tác chuẩn bị gần như đã được hoàn tất để.
Sẵn sàng cho đêm khai mạc.
Và ngay lúc này đây thì các đơn vị đến tham dự liên hoan cũng đã có mặt.
Tại khu vực của sân khấu chính.
Sau đây xin được gặp gỡ với đồng chí Thượng tá Trần Thanh Vân.
Đến từ đoàn Cần Thơ.
Vâng, xin được chào chị ạ.
Xin chị cho biết là cái cảm xúc lúc này của mình cũng như là đơn vị của mình.
Chuẩn bị tinh thần như thế nào để sẵn sàng cho đêm khai mạc ạ?
Chỉ còn vài phút nữa thôi là đến giờ khai mạc liên hoan.
Truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2019.
Thì tâm trạng tôi lúc này rất là phấn khởi, háo hức.
Mong muốn được xem những tác phẩm hay, những nội dung đặc sắc.
Để học hỏi kinh nghiệm từ những đồng chí, đồng nghiệp trong cả nước.
Đồng thời dịp này cũng muốn giới thiệu trình bày những tác phẩm hay nhất của mình.
Bằng những cái hình ảnh, những hoạt động, những đóng góp cống hiến.
Của lực lượng công an Cần Thơ trong công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc.
Của người dân trên địa bàn thành phố Cần Thơ nói riêng.
Và vùng sông nước đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Và sau cái liên hoan này thì tôi mong muốn là đúc kết được nhiều kinh nghiệm.
Để phục vụ cho tốt hơn, ngày càng tốt hơn cho công tác chuyên môn của mình.
Xin được cảm ơn chị.
Kính thưa quý vị, mọi công tác chuẩn bị đã sẵn sàng cho đêm khai mạc.
Và chỉ ít phút nữa thôi thì lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 12 sẽ chính thức bắt đầu và được tường thuật trực tiếp.
Trên kênh truyền hình Công an Nhân dân ANTV, VTV8 và Đài Phát thanh Truyền hình.
Tỉnh Thừa Thiên Huế. Còn bây giờ xin được quay trở lại trường quay tại Hà Nội.
Xin cảm ơn phóng viên Ngọc Lũy với những thông tin vừa rồi.